Trong cuộc họp báo hàng ngày về dịch COVID-19, Bộ trưởng Giao thông Vận tải Anh đã công bố kế hoạch trị giá 2 tỷ bảng Anh.
Nhằm khuyến khích người dân nước này đi làm bằng xe đạp và đi bộ.
Hiện Anh đang dần nới lỏng các biện pháp phong tỏa, song vẫn duy trì giãn cách xã hội.
Với quy định giãn cách xã hội tối thiểu 2 mét, thì toàn bộ hệ thống giao thông công cộng tại Anh.
Chỉ đáp ứng được 1/10 nhu cầu, ngay cả khi trở lại hoạt động toàn phần.
Do đó, chính phủ Anh công bố kế hoạch trị giá 2 tỷ bảng nhằm khuyến khích người dân đạp xe và đi bộ.
Coi đây là trung tâm trong chính sách giao thông thời gian tới.
Giai đoạn đầu tiên trong kế hoạch này là gói đầu tư trị giá 250 triệu bảng để thực thi một loạt biện pháp khẩn cấp.
Nhằm bảo đảm cho người đạp xe và đi bộ an toàn hơn.
Các biện pháp sẽ sớm được thực hiện, bao gồm mở các làn đường dành riêng cho xe đạp.
Mở rộng vỉa hè, các tuyến phố chỉ dành cho xe buýt và xe đạp.